Đầu tháng 2 năm 2019, hai nhà máy điện mặt trời Srepok 1 và Quang Minh tại xã Even, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã chính thức vận hành, hòa vào điện lưới quốc gia.
Đây là cụm nhà máy điện mặt trời lớn nhất Việt Nam được phát điện tính đến thời điểm này.
Được Chính phủ đồng ý cho chủ trương đầu tư và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tạo điều kiện về thủ tục hành chính mặt bằng.
Chỉ sau 4 tháng, tổ hợp hai nhà máy đã chính thức đi vào hoạt động và hòa vào lưới điện quốc gia.
Riêng nhà máy điện mặt trời Quang Minh đã phát điện trước kế hoạch một tháng. Thời gian thi công thì rất là thuận lợi, vào thời điểm đó thì rất là thuận lợi, với lại là cái công tác mặt bằng, công tác về đất đai thì không có bị vướng mắc, không có bị kiện cáo, rất là suôn sẻ. Cái thứ hai là mặt bằng thì nó đơn giản, bằng phẳng nên là lúc thi công rất là nhanh so với cái dự kiến ban.
Ngoài khu nhà điều hành, các trạm inverter chuyển điện một chiều thành điện xoay trước khi hòa vào điện lưới.
Tổ hợp hai nhà máy điện mặt trời Sêrêpốk 1 và Quang Minh còn lắp đặt hơn 300.000 tấm pin kích thước 1 m x 2 m.
Sau khi đi vào vận hành, hiện nay công việc của cán bộ nhân viên nhà máy là hoàn thiện các hạng mục đường giao thông nội bộ.
Trồng cỏ trong khu vực dự án và thường xuyên kiểm tra lau rửa tấm pin để hấp thụ năng lượng mặt trời chuyển thành điện năng đạt hiệu suất cao nhất.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, thời gian tới, tỉnh chủ trương phát triển điện mặt trời trên những vùng cằn cỗi khó canh tác.
Đồng thời làm việc với Tập đoàn Điện lực Việt Nam để tạo thuận lợi trong việc đấu nối phát điện mặt trời lên lưới.
Với chính sách thu hút đầu tư hấp dẫn cùng điều kiện tự nhiên thuận lợi, Đắk Lắk đang trở thành điểm đến của nhiều dự án điện mặt trời, điện gió.